Trong lịch sử ngoại giao trên thế giới, hiếm có mối bang giao nào lại bắt đầu từ việc hàn gắn vết thương chiến tranh.
Như mối quan hệ giữa hai quốc gia Việt Nam và Hoa Kỳ.
Chính từ những việc làm nhân đạo như hồi hương hải cốt quân nhân Hoa Kỳ mất tích trong chiến tranh Việt Nam.
Từ những năm 70 của thế kỷ trước, hai nước đã vượt qua nhiều khó khăn, thách thức.
Từng bước hàn gắn vết thương chiến tranh, xây dựng lòng tin, đưa quan hệ từ cựu thù thành bạn và nay là đối tác toàn diện.
Quan hệ đối tác giữa Việt Nam và Hoa Kỳ ngày càng chặt chẽ và mạnh mẽ hơn bao giờ hết.
Trên cơ sở đôi bên cùng có lợi, bình đẳng, tôn trọng độc lập, chủ quyền, toàn vẹn lãnh thổ và thể chế chính trị của nhau.
Quan hệ chính trị ngoại giao, đặc biệt với các chuyến thăm và tiếp xúc cấp cao thường xuyên.
Đã thực sự làm sâu sắc thêm quan hệ đối tác toàn diện Việt Nam Hoa Kỳ.
Duy trì các chuyến thăm, trao đổi tiếp xúc ở cấp cao cũng như là các cơ chế đối thoại giữa hai nước.
Để thông qua đó tăng cường xây dựng quan hệ, xây dựng lòng tin và đặc biệt là kịp thời giải tỏa những cái vướng mắc, những cái nảy sinh trong quan hệ.
Thương mại song phương đã có những bước tăng trưởng mạnh mẽ, trở thành động lực cho tổng thể quan hệ giữa hai nước.
Hoa Kỳ duy trì là thị trường xuất khẩu lớn nhất của Việt Nam và Việt Nam là một trong những thị trường xuất khẩu có mức tăng trưởng cao nhất của Hoa Kỳ.
Người dân Hoa Kỳ đã có cơ hội thưởng thức những mặt hàng nông sản chất lượng cao của Việt Nam như xoài Đồng Tháp.
Vú sữa Bến Tre, Thanh long Bình Thuận. Doanh nghiệp và người dân Việt Nam cũng ưa chuộng các sản phẩm và dịch vụ sản xuất tại Hoa Kỳ.
Trong đó có máy bay Boeing, thịt bò Texas, cua và tôm hùm Alaska, cam Florida, táo Washington, việt quất Oregon.
Việt Nam trở thành một thị trường đầu tư hấp dẫn khi nhiều tập đoàn lớn của Hoa Kỳ đã có những khoản đầu tư lớn tại Việt Nam.
Và hoạt động hiệu quả trong nhiều năm qua.
Từ sau khi chúng ta có cái hiệp định tự do thương mại.
Việt Nam Hoa Kỳ. Thì đến bây giờ thì có thể khẳng định là Hoa Kỳ là một cái đối tác kinh tế quan trọng của nền kinh tế Việt Nam.
Hợp tác an ninh quốc phòng tiến triển vững chắc, góp phần quan trọng trong tiến trình xây dựng lòng tin giữa hai nước.
Hoa Kỳ dỡ bỏ hoàn toàn lệnh cấm bán vũ khí sát thương đối với Việt Nam năm 2000.
Việt Nam hoan nghênh chuyến thăm đầu tiên của tàu sân bay Hoa Kỳ kể từ sau chiến tranh.
Hai nước cùng nhau hợp tác khắc phục hậu quả chiến tranh, nâng cao năng lực chấp pháp trên biển, tìm kiếm cứu hộ.
Hoa Kỳ hỗ trợ Việt Nam trong việc rà phá bom mìn, tẩy độc dioxin tại các điểm nóng, hỗ trợ người khuyết tật.
Trong khi Việt Nam tiếp tục nỗ lực hợp tác tìm kiếm quân nhân Hoa Kỳ mất tích trong chiến tranh.
Khi nói đến quan hệ quốc phòng Việt Nam Hoa Kỳ thì tôi luôn luôn nghĩ đến một cái thành tựu rất to lớn của hai nước đã cùng xây dựng được.
Và rất đáng tự hào. Đó là.
Những cái kết quả của khắc phục hậu quả chiến tranh nó là một cái mẫu mực cho cái việc giải quyết những vấn đề giữa hai nước từng là cựu thù.
Hai quốc gia chia sẻ lợi ích chiến lược trong việc duy trì hòa bình, an ninh, ổn định, hợp tác và trật tự dựa trên luật lệ tại Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương và trên thế giới.
Việt Nam mong muốn tiếp tục phối hợp chặt chẽ với Hoa Kỳ để đảm nhận thành công vai trò Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc nhiệm kỳ.

hãy đồng hành để phối hợp chặt chẽ với hoa kỳ để đảm nhận thành công vai trò ủy viên không thường trực hội đồng bảo an liên hợp quốc nhiệm ký hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một
hãy đồng hành để phối hợp chặt chẽ với hoa kỳ để đảm nhận thành công vai trò ủy viên không thường trực hội đồng bảo an liên hợp quốc nhiệm ký hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một